Sau khi chuyển 10 triệu đồng, nạn nhân gọi điện lại hỏi thì mới biết tài khoản Facebook của ông Thắng Nguyễn đã bị người khác chiếm đoạt.
Ba bị cáo đã bị Tòa án Nhân dân huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đưa ra xét xử lưu động vào sáng ngày hôm nay.
Theo cáo trạng, tối ngày 8 tháng 11 năm 2016, Nguyễn Thanh Hùng, Nguyễn Thanh Xuân cùng chú tại huyện Long Điền và Nguyễn Trọng Tiền chú thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bàn bạc lên kế hoạch lôi kéo và kích động các học viên khác sử dụng hung khí tấn công uy hiếp cán bộ của trung tâm để thoát ra ngoài.
Sáng ngày hôm sau, cả ba cầm dao, gậy sắt, gậy gỗ và hô hào kích động các học viên khác.
Hàng trăm học viên đã làm theo sự kích động lôi kéo của ba bị cáo rồi cùng nhau đập phá tường rào để trốn ra ngoài.
Tổng cộng đã có gần 200 học viên của trung tâm thoát ra ngoài, làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thanh Hùng 4 năm 6 tháng tù, Nguyễn Thanh Xuân 4 năm tù và Nguyễn Trọng Tiền 3 năm 6 tháng tù.
Một vụ việc manh động táo tợn vừa xảy ra vào tối ngày hôm qua tại bùng binh giao nhau giữa đường Hồ Chí Minh với quốc lộ 19B.
Thuộc địa phận thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, khi chiếc xe khách đang chở 30 hành khách.
Trong hành trình từ Gia Lai đi thành phố Hồ Chí Minh, bất ngờ bị nhóm đối tượng đi trên chiếc xe 7 chỗ tháo biển số chặn đầu tấn công.
Cụ thể, chiếc xe khách giường nằm mang biển kiểm soát 81B 01242 của hãng xe khách Hùng Thắng tuyến Gia Lai thành phố Hồ Chí Minh.
Do tài xế Đặng Thành Trung điều khiển đã bị nhóm đối tượng đi trên xe ô tô 7 chỗ vượt lên chặn đầu xe.
Lập tức các đối tượng đã dùng dao mã tấu lên xe chém liên tiếp vào tài xế Trung và phụ xe Nguyễn Văn Tuấn.
Khiến hai người này bị thương, được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Nhóm đối tượng khoảng 10 người sau đó lên xe tẩu thoát. Hiện công an Gia Lai đang khám nghiệm hiện trường điều tra vụ việc.
Còn tại Cần Thơ, nhóm đối tượng đang thực hiện hành vi tiêu thụ xe gắn máy do trộm cắp mà có, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Cần Thơ bắt giữ.
Trước đó, các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Cần Thơ đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Đặng.
Trú tại quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ, đang điều khiển xe máy mang biển kiểm soát 64 I1 36119 vừa trộm được tại thành phố Vĩnh Long mang sang Cần Thơ tiêu thụ.
Qua đấu tranh, lực lượng công an đã bắt Huỳnh Văn Sơn, trú tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Lực lượng công an đã thu giữ nhiều dụng cụ để thực hiện hành vi trộm cắp xe máy như chìa khóa, đoàn, kéo và 4 xe gắn máy các loại.
Lười lao động, ham chơi, đua đòi lại thiếu sự giám sát của người lớn.
Các đối tượng thường xuyên rủ nhau đi trộm cắp tài sản để lấy tiền tiêu xài.
Mới đây, sau khi gây ra vụ trộm trên 200 triệu đồng tại chùa Vụ, thành phố Nam Định.
Ba đối tượng có độ tuổi 17 và 20 đã bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nam Định bắt giữ để xử lý.
Ghi nhận sau đây của phóng viên ANTV Nam Định.
Ba đối tượng bị bắt giữ là Vũ Duy Hiệp, Vũ Thành Nam và Trần Văn Công, trú tại xã Thành Lợi, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Trong đó Vũ Duy Hiệp là đối tượng cầm đầu, từng bị Tòa án Nhân dân huyện Vụ Bản xử 15 tháng án treo về tội trộm cắp tài sản.
Để có tiền ăn chơi, ba đối tượng này đã rủ nhau đi tìm nhà dân sơ hở để trộm cắp tài sản.
Vào đêm ngày 18 tháng 5, ba đối tượng đã đột nhập vào chùa vụ tại khu công nghiệp An Xá, thành phố Nam Định, cậy phá kết sắt trộm được hơn 200 triệu đồng.
Sau quá trình khám nghiệm hiện trường thì bản thân đội cảnh sát hình sự đã được sự chỉ đạo của lãnh đạo công an thành phố.
Tiến hành rà soát ngay toàn bộ các số đối tượng hoạt động trộm cắp có cái tính di động cao. Đấy, và nhận định ban đầu thì là xác định đối tượng không phải là đối tượng ở địa bàn thành phố Nam Định.
Xác định chính xác Hiệp, Nam, Công chính là thủ phạm của vụ trộm cắp tài sản tại chùa Vụ.
Đội cảnh sát hình sự đã cử ba tổ trinh sát tỏa đi các địa bàn để truy bắt.
Đến ngày 20 tháng 5, ngay khi ba đối tượng Hiệp, Nam và Công vừa đi taxi từ Hà Nội về thị trấn Quất Lâm, tỉnh Nam Định, thì bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nam Định bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội. Ngoài vụ trộm cắp tài sản ở chùa Vụ.
Các đối tượng còn khai báo thêm một số vụ trộm tài sản khác và đang được công an tp Nam Định điều tra xác minh.
Hiện Công an tp Nam Định đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Vũ Duy Hiệp, Vũ Thành Nam và Trần Văn Công về tội trộm cắp tài sản.
Em lấy được là bọn em xuống dưới Hải Hậu chơi.
Xong bọn em về là mua hai chiếc điện thoại S8 cộng với một cái iPhone, rồi mua sắm quần áo xong rồi lại lên trên Hà Nội chơi.
Qua vụ việc này cho thấy vấn đề.
Đảm bảo an toàn tài sản tại các đình chùa nơi thờ tự cần được chú trọng hơn nữa.
Bên cạnh đó, vụ việc này cũng một lần nữa cho thấy tình trạng thanh thiếu niên phạm tội không còn là sự cảnh báo.
Mà đã trở thành một thực trạng xã hội đáng báo động.
Đã đến lúc chúng ta cần nghiêm túc nhìn nhận lại sự quản lý giáo dục con em của mỗi gia đình.
Để ngăn chặn một trong những điều kiện dẫn đến thực trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật.
các đối tượng còn khai báo thêm một số vụ trộm tài sản tại các đỉnh chùa
Từ đêm ngày 24 đến sáng ngày 25 tháng 4, nhóm của Lưu đã lôi kéo một tài xế taxi ở Đắk Nông tham gia đánh bài.
Dẫn đến thua 1 triệu đồng tiền mặt và phải ký giấy nợ 170 triệu đồng.
Ngày hôm sau, tài xế này trả lại cho Lưu 6 triệu đồng nhưng Lưu không chấp nhận.
Và yêu cầu nạn nhân phải viết giấy nợ lưu số tiền 170 triệu đồng.
Và hẹn đến ngày 2 tháng 5 năm 2017 phải trả đủ.
Ngay sau đó lực lượng công an đã ập vào bắt quả tang.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xử lý các đối tượng có liên quan theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo là thông tin về việc triệt phá các ổ nhóm đánh bạc mà Công an Cần Thơ và Kiên Giang vừa gửi về.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang đã thực hiện bắt tạm giam 10 đối tượng.
Cùng chú huyện An Biên về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trước đó, các đối tượng bị bắt quả tang đang đánh bạc dưới hình thức chơi bài ba lá ăn tiền.
Tại căn tròi của bà Trần Thu Hương ở ấp Kinh Giải, xã Tây Yên.
Tăng vật thu giữ tại chiếu bạc gồm 10 bộ bài tay và 54 triệu đồng.
Bà Hương khai nhận đã dùng căn tròi lá của mình để chứa bạc.
Đồng thời thuê ông Nguyễn Văn Truyền chú cùng ấp để canh đường.
Hàng ngày có hàng chục con bạc đến đây sát phạt mỗi ván bài từ 50 đến 300 nghìn đồng.
Trong đó Hương lấy tiền sâu mỗi ván bài là 100.000 đồng.
Còn tại Cần Thơ, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố cũng vừa triệt xóa tụ điểm đánh bạc.
Bằng hình thức lắc tài xỉu tại nhà đối tượng Trương Văn Kiệt.
Chú phường Long Hưng, quận Ô Môn với hàng chục đối tượng tham gia.
Lợi dụng đêm tối, một số đối tượng đã chạy thoát.
Lực lượng công an đã bắt quả tang 13 đối tượng và thu giữ tại hiện trường hơn 27 triệu đồng tiền tăng vật.
Ba điện thoại di động, 18 xe mô tô, một ống tuyếp sắt và dao.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Cần Thơ đã bàn giao vụ việc cho Công an quận Ô Môn.
Tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Là thông tin về truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi nhận được quyết định truy nã đối với 3 đối tượng từ 3 đơn vị khác nhau của Công an tỉnh Đồng Nai cùng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Đối tượng Vương Thái Hoàng sinh năm 1958, hộ khẩu.
Thường trú tại 92B trên 15 trên 4 Tôn Thất Thuyết, phường 15, quận 4, tp Hồ Chí Minh.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định truy nã số 100.
Ngày 29 tháng 10 năm 2001 về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai là đối tượng Tô Hàng Minh, sinh năm 1958.
Hộ khẩu thường trú tại 11/9, khu 1, ấp 5, xã Phú Vinh, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Cao 1m75, chán hói và có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đầu lông mày phải.
Và đối tượng Văn Công Và, sinh năm 1959, hộ khẩu thường trú tại khu 2, ấp 2.
Xã An Hòa, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai, bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 0,5 cm trên sau mép trái.
Số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 23.
Hoặc 0946 314 429 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần hết sức lưu ý.
Phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin dự báo thời tiết.
Quý khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 31 tháng 5.
Hiện tại, vùng áp thấp phía Tây đang có xu hướng phát triển và mở rộng dần.
Nên thời tiết chủ đạo tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ phổ biến không mưa, ngày nắng với nền nhiệt tăng nhanh dần.
Nhiệt độ giao động từ 23 đến 38 độ, tiết trời hơi oi và nóng vào một vài tiếng ban trưa.
Tuy nhiên ban đêm nền nhiệt khá dễ chịu sẽ góp phần giúp cho các em có một ngày quốc tế thiếu nhi thật ý nghĩa.
Các tỉnh phía đông dãy Hoàng Liên Sơn từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 6, mây thay đổi, ngày nắng nóng.
Chiều tối có chăng là mưa chỉ xuất hiện tại khu vực ven biển nhưng với lượng không nhiều và cũng kết thúc nhanh.
Nhiệt độ phổ biến từ 24 đến 38 độ. Vì nền nhiệt ban trưa khá cao.
Do đó, khi làm việc hoặc lưu thông ngoài trời trong thời gian dài, quý vị cần hết sức lưu ý để bảo vệ sức khỏe.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trên mực khí quyển tầng cao là sự bao trùm của khối khí khô nóng.
Kết hợp với tầng thấp là sự phát triển của vùng thấp phía Tây.
Nên trong 3 ngày tới, nắng nóng xuất hiện trên diện rộng.
Nhiệt độ từ 25 đến 38 độ, thậm chí nhiều nơi thuộc Nghệ An như là Con Cuông, Tương Dương hay là Quỳ Hợp.
Nhiệt độ còn có thể lên trên 38 độ, trời oi nóng.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới mây thay đổi, ngày nắng, phía Bắc nắng nóng.
Chiều tối có mưa rào và rông vài nơi, nhưng với diện và lượng phân bố không đều.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 25 đến 37 độ.
Nhìn chung thời tiết khá thuận lợi cho giao thông đi lại.
Cũng như các hoạt động dân sinh.
Lui xuống phía Nam trong thời gian tới, đới gió Tây Nam hoạt động giảm dần về cường độ.
Nên những cơn mưa rông tại khu vực Tây Nguyên sẽ giảm nhanh cả về diện và lượng.
Ban ngày trời có nắng, khô ráo, thuận lợi cho các hoạt động trồng trọt, sản xuất nông nghiệp.
Nuôi trồng thủy sản của người dân.
Nhiệt độ trong ngày giao động từ 21 đến 33 độ.
Các tỉnh Nam Bộ trời còn khá nhiều mây nên cường độ nắng không mạnh.
Đến chiều tối, mây đối lưu phát triển gây.
Và rông cục bộ, có nơi còn xuất hiện mưa lượng khá kèm theo rông mạnh.
Trong cơn rông, người dân cần đề cao cảnh giác với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Như sấm sét, lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 24 đến 35 độ.
Những thông tin dự báo thời tiết cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.